Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Thụy Sĩ, tối ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã tới tham dự Tết Cộng đồng do Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Sĩ tổ chức nhân dịp chào mừng Xuân Canh Tý.
Và kỷ niệm 20 năm khai trương Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Bern của Thụy Sĩ.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình hoan nghênh Đại sứ quán tại Bern cũng như phái đoàn ngoại giao Việt Nam.
Tại Geneva đã làm tốt công tác chính trị, chuyên môn, góp phần củng cố quan hệ song phương.
Chủ động và tích cực tham gia vào nhiều lĩnh vực hoạt động của các tổ chức quốc tế.
Phó Thủ tướng khẳng định Đảng và Nhà nước, nhân dân Việt Nam luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Là một phần không thể tách rời, động viên kiều bào tại Thụy Sĩ luôn gắn bó, thương yêu lẫn nhau.
Trở thành cầu nối cho mối quan hệ hữu nghị hai nước.
Thay mặt các cán bộ nhân viên trong sứ quán, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam Lê Linh Lan bày tỏ vinh dự.
Được Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn đến dự gặp gỡ, chúc Tết các cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Phái đoàn và bà con kiều bào tại Thụy Sĩ.
Cũng trong ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng đã đến thăm phái đoàn Việt Nam tại Geneva.